Sau 2 tuần xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt đối với 22 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây thiệt hại 460 tỷ đồng xảy ra tại dự án cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi giai đoạn 2.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Tám, cựu tổng giám đốc Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC, 3 năm tù về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và 30 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tổng hợp hình phạt chung cho hai tội danh, bị cáo phải chấp hành án phạt tù là 5 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng, cựu phó tổng giám đốc VEC nhận mức án 4 năm tù.
Lê Quang Hào, cựu phó tổng giám đốc VEC nhận mức án 2 năm tù cùng với tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo còn lại lĩnh án từ 24 tháng cho hưởng án treo đến 6 năm tù theo tội danh truy tố.
Tòa tuyên buộc 5 nhà thầu phải bồi thường cho chủ đầu tư là Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC tổng số tiền 460 tỷ đồng, tương ứng giá trị các gói thầu không đạt chất lượng.